Hôm nay và ngày mai, khu vực Nam Trung Bộ, khu vực Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông liên tục đẩy mây ẩm từ ngoài biển vào.
Vì thế mà các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ được dự báo sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Những cơn mưa trái mùa thường tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm, còn ban ngày trời vẫn có nắng nhưng cường độ không còn gắt như những ngày trước.
Nên nhiệt độ ngày mai trên các khu vực sẽ giảm dần.
Hầu hết phổ biến ngưỡng từ 30 đến 32 độ, riêng Nam Bộ có mức nhiệt là 33 đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng tăng cường của không khí lạnh, trong đêm nay và ngày mai, phía bắc khu vực Bắc Biển Đông tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.